Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mới tăng cường đã làm cho nền nhiệt tại tỉnh Lào Cai giảm sâu.
Nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa đã giảm xuống mức rét hại, chỉ còn 10 độ C.
Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết, các trạm khí tượng quan trắc được nhiệt độ thấp nhất.
Tại một số khu vực như thành phố Lào Cai là 18,4 độ C, huyện Bảo Yên dưới 17,6 độ C.
Vùng núi Bắc Hà rét đậm 13 độ C và thị trấn Sapa rét nhất với 10 độ C.
Trước tình hình đó, huyện Sapa đã khuyến cáo người dân chủ động các biện pháp phòng tránh rét cho người và gia súc.
Các đơn vị kinh doanh du lịch trên địa bàn phải thực hiện nghiêm công tác bảo đảm an toàn khi tổ chức các tour du lịch.
Các xe di chuyển trên quốc lộ 4D từ thành phố Lào Cai đến Sapa phải bật đèn xuyên sương và bảo đảm khoảng cách an toàn.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp.
Dự trữ thức ăn và che chắn kín chuồng trại để chống rét cho gia súc.